Thưa quý vị, ngày hôm nay mùng 1 tháng 4, Công an quận Nam Từ Liêm, Hà Nội đã tổ chức họp báo.
Thông tin chi tiết về danh tính đối tượng, động cơ vụ việc đốt nhà làm một người tử vong xảy ra trên địa bàn.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Đối tượng gây ra vụ việc là Trần Thị Thanh Hải, sinh năm 1993, ở xã Minh Thuận, huyện Vụ Bản, Nam Định.
Chỗ ở hiện nay trên đường Lạc Long Quân, quận Tây Hồ, Hà Nội.
Trước đó khoảng 19 h 6 phút ngày 31 tháng 3, do bực tức về chuyện tình cảm, Hải đã tới phòng trọ nhà số 4.
Ngõ 60, đường Phú Đô, phường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội, cố ý châm lửa đốt xe máy của anh họ người yêu.
Là anh Châu Việt Hoàng, sinh năm 1994, ở xã Lâm Bình, Tuyên Quang.
trước đó khoảng mười chín h sáu ngày ba mươi một tháng ba do bực tức về chuyện tình cảm hải đã tới phòng trọ nhà số bốn

là anh châu việt hoàng sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi bốn do bực tức về chuyện tình cảm hải đã tới phòng trọ nhà số bốn

Báo cáo cục C09 và ban giám đốc công an thành phố triển khai lực lượng để xác minh truy xét xem có đúng sự việc như thế không.
Thì quá trình xác minh thì xác định được có một đối tượng xuất hiện tại cái nhà số 4 ngõ 60 có biểu hiện là đổ xăng và đốt vào một cái phương tiện xe máy dưới tầng 1 của tòa nhà.
Tại cơ quan công an, Hải khai từ năm 2019 có quan hệ tình cảm với anh Hoàng.
Cuối tháng 1 năm 2022, Hải có thai.
Nhưng gia đình anh Hoàng không đồng ý nên cả hai thường xuyên mâu thuẫn, cãi vã.
Đầu tháng 3 năm 2022, anh Hoàng chuyển đến ở cùng anh họ là anh Hoàng Công Việt, sinh năm 1990.
Hiện ở trọ tại phòng 604, nhà số 4, ngõ 60, đường Phú Đô, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội để tránh mặt Hải.
Từ đó Hải cũng thù hằn anh Việt.
Hải đã mua xăng và đi vào sân nhà trọ, đổ xăng vào xe của anh Việt.
Dựng ở sân, châm lửa đốt rồi rời khỏi hiện trường.
Qua đấu tranh thì đối tượng khai đối tượng có thai, hai là đối tượng bị bệnh tim mạch.
Sau đó thì không khai báo, không trình báo gì cả.
Mà cứ ngồi mà thái độ là nôn ói, mệt mỏi, không khai báo cơ quan công an.
Thì quá trình đấu tranh thì đến buổi sáng ngày hôm nay.
Đưa đối tượng đi dẫn giải và đi xác định được cái địa điểm nơi đối tượng mua xăng này.
Hai nữa là dẫn giải xác định cái địa điểm nơi đối tượng mua bao diêm để bật lửa để đốt.
Thì về thì đối tượng không khai báo, không trình báo gì nữa.
Mà kêu mệt mỏi thì cơ quan công an đã đưa đối tượng đi sang trung tâm y tế.
Để kiểm tra xem tình hình sức khỏe của đối tượng.
Thực tế nó là như nào, những đối tượng không phải là có thai những đối tượng khai báo.
Và cũng không phải là đối tượng trong cơ thể mà khi kiểm tra khám sức khỏe.
Sức khỏe của đối tượng bình thường.
Lực lượng công an đã kịp thời cứu giúp 12 nạn nhân.
Đồng thời xác nhận một người tử vong trong đám cháy.
Quá trình điều tra.
Cơ quan công an xác định nạn nhân tử vong là chị Nguyễn Thị Mai Ánh.
Sinh năm 1997, ở thôn An Hòa, xã Tản Lĩnh, huyện Ba Vì, Hà Nội.
đang ở tại phòng 601, hiện đang là nhân viên công ty cổ phần công nghệ Sotatech.
Tại buổi họp báo, cơ quan công an cũng xác nhận đối tượng Hải hiện không mang thai.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.